Bất chấp quy định về giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh, sau khi nhậu xong.
Hai người đàn ông chạy xe máy ra đường không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Còn nẹt bô thách thức lực lượng chức năng.
Khi công an phường đến nhắc nhở, các đối tượng này đã dùng vũ lực tấn công lực lượng chức năng.
Ba đối tượng là Trần Văn Chí, Nguyễn Ngọc Giáp và Trần Văn Vinh cùng tạm trú tại phường An Bình.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bị bắt giữ về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 8, Đại úy Nguyễn Tất Sửu và Thượng úy Huỳnh Thanh Tuấn.
Cán bộ công an phường An Bình, thành phố Rạch Giá đang cùng với đoàn lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid.
Trong cộng đồng ở trên địa bàn khu phố 3 phường An Bình, phát hiện Giáp và Vinh đang chạy xe máy nẹt bô.
Vi phạm an toàn giao thông và quy định giãn cách xã hội nên tiến hành nhắc nhở.
Chẳng những không chấp hành, Vinh và Giáp cùng với Trí đang ở trọ gần đó đã dùng vũ lực tấn công đại úy Sửu.
Và thượng úy Tấn đã làm cho đại úy Sửu bị thương ở đầu.
Sau khi bị khống chế bắt giữ tại cơ quan công an, Trí, Giáp và Vinh khai nhận trưa ngày 30 tháng 8.
Vinh và Giáp có đến nhậu tại nhà trọ của Trí.
Sau đó Vinh, Giáp lên xe máy thì gặp công an phường nhắc nhở do không đội mũ bảo hiểm.
Vì có men rượu nên đã không kiềm chế được bản thân, cùng nhau hành hung hai cán bộ công an phường.